Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo chắc chắn sẽ được tiếp thêm sức mạnh từ khán đài trong trận chung kết giải U23 châu Á 2018 gặp U23 Uzbekistan, bởi rất nhiều cổ động viên đã sang Trung Quốc để cổ vũ cho đội nhà trong trận chung kết giữa Việt Nam với Uzbekistan sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 1.
Phóng viên thời sự đã ghi nhận hàng nghìn cổ động viên đi đường bộ sang Trung Quốc để cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Ngay sau khi U23 Việt Nam giành vé vào chung kết U23 châu Á, nhiều người hâm mộ nức lòng sẵn sàng nghỉ làm để lên kế hoạch qua Thường Châu Trung Quốc cổ vũ đội nhà.
Không phân biệt tuổi tác, giới tính, tình yêu bóng đá đã đưa nhiều cổ động viên có mặt trong chuyến xe sáng ngày 26 tháng 1 để đến Thường Châu.
Điều đặc biệt đó là chị Lê Hồng Nhung đã quyết định đưa cả gia đình sang Trung Quốc để cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Mong muốn của nhà mình.
Khi mà tham dự, khi đội tuyển Việt Nam tham dự chung kết thì là đương nhiên giành cúp vàng.
Mình tin chắc rằng là đội U23 Việt Nam sẽ giành chiến thắng trong trận đấu này và xin chúc anh em luôn mạnh khỏe.
Và trong cái thời tiết này thì mình hy vọng rằng là anh em sẽ giữ gìn sức khỏe để có thể thi đấu tốt nhất.
Bởi vì là cái vé máy bay bay thẳng sang thì chi phí rất là cao mà lại thủ tục visa rất là khó.
Nên chúng tôi đã chọn cái hành trình đi đường bộ để làm cái thủ tục visa bằng visa đoàn.
Và tạo điều kiện.
Để làm sao khách đi được đông nhất và giá chi phí hợp lý nhất.
Cháu chỉ mong là đội tuyển U23 giành được cúp vàng ạ.
Tôi biết hiện nay là bên đó rất là lạnh.
Và chúng ta thì không quên cái thời tiết âm độ C.
Mà tôi nghĩ rằng tình yêu bóng đá và đến sự cố gắng bây giờ thì chắc cú chúng ta sẽ làm được.
Tôi đi là tôi muốn mong cùng với lại đoàn Việt Nam gửi gắm cái tình cảm tinh thần của Tổ quốc mình cho các cầu thủ Việt Nam bên kia.
Và tôi cũng mong muốn là tất cả những người cổ động viên Việt Nam ở tại quê.
Nhà sẽ cùng chung sức, cùng chung cái tinh thần đó để cho các em bên kia thi đấu một cách tốt nhất.
Chưa cần biết kết quả nào nhưng chúng tôi tin chắc là sẽ vô địch.
Những chiếc xe này đưa các cổ động viên từ Hà Nội sang Trung Quốc qua cửa khẩu Hữu Nghị ở Lạng Sơn.
Những vật dụng không thể thiếu của đoàn là cờ Việt Nam, áo phông in hình cờ Tổ quốc, băng đỏ.
Đó là những vật dụng được chuẩn bị kỹ càng và nâng niu.
Ở thời điểm hiện tại, đường bộ được xem là sự lựa chọn tốt nhất.
Để sang Trung Quốc sát cánh cùng đội tuyển U23 Việt Nam.
Sau khi đến Trung Quốc, các cổ động viên Việt Nam sẽ đáp chuyến bay đi Thượng Hải.
Đoàn đến Thượng Hải sẽ tiếp tục đi đường bộ đến sân vận động Thường Châu.
Cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam thi đấu trận chung kết với đội tuyển U23 Uzbekistan.
Trận chung kết sẽ diễn ra vào lúc 15 h 27 tháng 1.